Thưa quý vị, những ngày vừa qua, mưa lớn đã gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đã có hơn chục người thương vong, hàng trăm ngôi nhà bị hư hỏng, nhiều tuyến đường bị sạt lở gây ách tắc giao thông tại Lai Châu, Yên Bái và Sơn La.
Tại Lai Châu, từ ngày 4 tháng 8 đến nay, trên địa bàn tỉnh có mưa to, cục bộ có nơi mưa rất to và dông gây ra lũ quét sạt lở đất tại nhiều huyện trong tỉnh, làm 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại các huyện Sìn Hồ, Phong Thổ, Nậm Nhùn và Mường Tè, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở xuống các tuyến đường, làm lún nứt, gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng tới nhà cửa của 50 hộ dân.
Báo cáo từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Yên Bái, đến 17 giờ ngày 6 tháng 8, mưa lớn gây sạt lở đất đá làm hai cháu nhỏ thiệt mạng ở xã Khao Mang, một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn, 34 nhà bị hư hỏng, trôi sập hoàn toàn.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, quốc lộ 32.
Đoạn từ km 324+400 đến km 329, đoạn đi qua địa phận xã Khao Mang, Hồ 4, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có gần 100 điểm sạt lở, trong đó có 3 vị trí mất đường, mỗi vị trí dài khoảng 100 mét.
Còn trên địa bàn tỉnh Sơn La, do mưa to kéo dài đã làm sạt lở đất đá, nước lũ, khiến một người dân tại xã Triềng Lao, huyện Mường La bị cuốn trôi, 8 nhà dân bị đổ sập hoàn toàn, 28 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Mưa to đã khiến sạt tắc quốc lộ 200.